đến nay vừa tròn hai mươi bốn năm
ngoài cho con chữ cho tri thức truyền dạy đạo đức làm người ông ba còn hỗ trợ gia đình em

ông ba cho gạo cho bánh kẹo cho dầu ăn cho nước tương cho quần áo cho tập viết
con cảm ơn ông ba con ước là con sẽ học ngoan chăm chỉ con sẽ trở thành người tốt
Biết đến lớp học tình thương, dần già đã có nhiều người tự nguyện đến chia sẻ, đứng lớp thay thế ông ba.
Từ cô Khoa, cô Giỏi, đến nay là cô Thúy, cô Phượng và nhiều em sinh viên của các trường đại học cũng đến tham gia giảng dạy.
Mình cũng mong muốn các em cũng được cuộc sống nó tốt hơn, biết được một chữ nó sẽ đỡ khổ hơn một chút.
Rồi từ cái chỗ đó là mình gắn bó với các em như là máu thịt của mình, như là các con của mình vậy đó.
Khi công tác được lâu ngày thì cô cảm thấy các em rất là dễ thương, các em rất là ngoan.
Từ cái chỗ mà các em ngoan, dễ thương đó.
Cho nên là cô đã gắn bó với cái lớp học này.
Là một anh bộ đội Cụ Hồ trở về với đời thường thì bây giờ trở thành anh cựu chiến binh.
Và bản thân mình thương binh, Bác Hồ dạy rồi.
Thương binh tàn nhưng chưa không phế.
Cựu chiến binh làm thì phải làm hết mình.
Và chú hứa chú sẽ chiến đấu đến hơi thở cuối cùng.
Khi nào hai chân chú không còn cho phép chú đi nữa.
Lúc đó thì chú chắc chú mới bỏ được cái lớp học này. Mời các đồng chí, quý vị quan tâm theo dõi.
Giới thiệu những tấm gương người tốt việc tốt đến chương trình của chúng tôi qua địa chỉ email nguoitotviectot.thnd@gmail.com hoặc gửi thư về địa chỉ Phòng Xây dựng Đảng, Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng.